Thủ tướng nêu rõ, chính phủ Việt Nam đang hun đúc tinh thần khởi nghiệp không sợ hãi trong giới trẻ.
Và mong muốn các đối tác phát triển hãy cùng đồng hành với các bạn trẻ trên bước đường khởi nghiệp.
và cùng ghi dấu ấn thành công.
Thủ tướng nhấn mạnh, phát huy các kết quả đạt được trong năm hai nghìn mười tám.
Chính phủ Việt Nam đã và đang tích cực chuẩn bị chương trình phát triển kinh tế xã hội cho năm 2020.
Với những hành động quyết liệt, mạnh mẽ hơn, có tính đột phá và hiệu quả hơn.
Hướng tới thực hiện thành công các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hàn Quốc.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Đại Hàn Dân Quốc Moon Hee Sang.
Sáng nay theo giờ địa phương tại thành phố Busan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ đại diện các gia đình đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc.
Tham dự cuộc gặp còn có ông Okeodo, thị trưởng thành phố Busan.
Bày tỏ vui mừng khi đa số gia đình đa văn hóa tại Hàn Quốc có cuộc sống gia đình hạnh phúc.
Luôn hướng về quê hương đất nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước và người dân trong nước.
Luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài là bộ phận không tách rời của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn những phụ nữ Việt Nam trong các gia đình đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc.
Luôn vun đắp, xây dựng cuộc sống gia đình ấm êm, hạnh phúc.
Quan tâm nuôi dạy con cháu học tiếng Việt, giữ gìn truyền thống văn hóa và lịch sử Việt Nam.
Để gắn kết tình cảm gia đình, họ hàng, quê hương.
Dạy bảo con cháu hiếu thảo với ông bà, cha mẹ, trở thành công dân tốt, ưu tú của Hàn Quốc.
Bởi đây sẽ là những cầu nối góp phần xây dựng quan hệ Việt Nam Hàn Quốc phát triển ngày càng bền vững.
Tại buổi gặp mặt, thị trưởng thành phố Busan Oh Keo-don trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tạo cơ hội để ông cùng gặp gỡ, lắng nghe các ý kiến phát biểu của đại diện các gia đình đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc. 그냥 지금 베트남 거의. Thì hội của chúng tôi có những hoạt động đơn cử như
Tại Busan, khẳng định chính quyền thành phố Busan luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Hỗ trợ các gia đình đa văn hóa và người nước ngoài đang sinh sống, học tập và làm việc tại Busan.
Cũng trong sáng ngày 5 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm Đại học Quốc gia Pukyong.
Một trường đại học có uy tín, vị thế lớn tại Hàn Quốc.
Tại đây, ban lãnh đạo nhà trường đã trao bằng tiến sĩ danh dự ngành chính trị học cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phát biểu tại lễ trao bằng tiến sĩ danh dự, Chủ tịch Quốc hội khẳng định đây là biểu hiện sinh động của mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Hàn Quốc trong 26 năm qua, kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trong đó có hợp tác về giáo dục, đào tạo.
Ngay sau buổi lễ trao bằng tiến sĩ, Chủ tịch Quốc hội đã có buổi nói chuyện với sinh viên Việt Nam đang học tại trường.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng với vị trí vai trò là người chủ hiện tại và tương lai của nước nhà.
Thanh niên Việt Nam chiếm gần 30% dân số, là lực lượng sung mãn về thể lực, giàu khát vọng, hoài bão.
Chính vì vậy, Chủ tịch Quốc hội căn dặn các du học sinh cần hình thành ý thức lập nghiệp.
Ngay từ khi còn ngồi trên giảng đường đại học, chăm chỉ học hỏi những điều hay, điều tốt đẹp và sự phát triển của nước bạn Hàn Quốc.
Để khi trở về, ứng dụng trong cuộc sống và đóng góp cho quê hương, đất nước.
Thưa quý vị, kết thúc các hoạt động tại thành phố Busan chiều nay theo giờ địa phương.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Hàn Quốc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã rời thành phố Busan đến thủ đô Seoul.
Tại sân bay Seongnam ở thủ đô Seoul, Hàn Quốc, lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã được tổ chức trang trọng.
Với sự tham dự của các đại biểu Hàn Quốc và Việt Nam, cùng đông đảo cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Sau lễ đón tại sân bay Seongnam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã đến thăm, gặp gỡ với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và đại diện cộng đồng người Việt Nam.
đang sinh sống, học tập và làm việc tại Hàn Quốc.
Thông tin chi tiết về các hoạt động của Chủ tịch Quốc hội tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo. Kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Thưa quý vị, hôm nay tại Thư viện Quốc gia Việt Nam, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội thảo.
Phát triển và đổi mới hoạt động thư viện trong thời kỳ mới nhằm đánh giá thực trạng.
Và kết quả hoạt động của ngành thư viện trong thời gian qua, xác định phương hướng trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tham dự hội thảo.
Hội thảo nhằm mục đích đánh giá thực trạng và kết quả ngành thư viện đã đạt được trong quá trình phát triển kinh tế.
văn hóa xã hội, từ đó xác định phương hướng hoạt động của ngành thư viện Việt Nam trong thời kỳ mới.
Đây cũng là dịp để các đại biểu cùng thảo luận, làm rõ vai trò của thư viện trong cuộc sống hiện đại.
Mô hình thư viện tương lai, phương thức quản lý vận hành để đổi mới hoạt động.
Đáp ứng được sứ mệnh đối với sự phát triển văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế, xã hội.
Góp phần hình thành con người Việt Nam toàn diện, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Thông qua hội thảo, ban tổ chức sẽ thu thập, tổng hợp các dữ liệu, góp phần xây dựng định hướng phát triển ngành thư viện trong thời gian tới.
Và hoàn thiện dự thảo luật thư viện.
Trong khuôn khổ hội thảo sẽ có các hoạt động triển lãm, trưng bày một số sản phẩm của ngành thư viện trong những năm qua.
Hôm nay, kỳ họp thứ 12 Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm 30 chức danh do Hội đồng nhân dân thành phố bầu và phê chuẩn.
Đây là một trong những nội dung quan trọng nhằm đánh giá chất lượng hoạt động của các đại biểu liên quan đến việc thực hiện những cam kết với cử tri.
Trong 30 chức danh được lấy phiếu tín nhiệm gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân, trưởng ban của Hội đồng nhân dân, Chánh văn phòng Hội đồng nhân dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân, Ủy viên Ủy ban nhân dân.
Không lấy phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Hội đồng nhân dân thành phố bầu có thời gian đảm nhiệm chức vụ liên tục chưa đủ 9 tháng.
Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các đại biểu nghiên cứu kỹ hồ sơ cá nhân đối với các trường hợp sẽ lấy phiếu tín nhiệm.
Cân nhắc kết quả thực tế trong các lĩnh vực mà các chức danh đảm nhận để đánh giá đảm bảo công tâm, khách quan, toàn diện.
Kết quả, bà Trương Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố có nhiều phiếu tín nhiệm cao nhất với 86 phiếu.
Tiếp theo là bà Nguyễn Thị Quyết Tâm, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố có 81 phiếu tín nhiệm cao.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố với 74 phiếu tín nhiệm cao.
Nhóm ba người có nhiều phiếu tín nhiệm thấp gồm bà Nguyễn Thị Thu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, ông Bùi Tá Hoàng Vũ cùng có 18 phiếu thấp.
Ông Trần Trọng Tuấn có 17 phiếu tín nhiệm thấp.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xét kháng cáo của bị cáo Đặng Thanh Bình.
Cựu Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước và bốn đồng phạm trong vụ thiệt hại 15.000 tỷ đồng tại Ngân hàng Xây dựng.
Trước đó, bản án sơ thẩm.
Ngày 2 tháng 7 năm 2018 của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phạt bị cáo Đặng Thanh Bình 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Thanh Bình kháng cáo toàn bộ cáo buộc của bản án sơ thẩm.
Bốn bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Theo án sơ thẩm, ông Đặng Thanh Bình được giao nhiệm vụ phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước vụ pháp chế.
Có nhiệm vụ chính trong việc chỉ đạo tái cơ cấu những ngân hàng hoạt động yếu kém.
Trong đó có Ngân hàng Đại Tín, sau đổi tên thành Ngân hàng Xây dựng VNCB.
Ông Bình và 4 đồng phạm đã không thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ, không thực hiện đúng phương án tái cơ cấu VNCB.
Để ông Danh điều hành VNCB và sử dụng ngân hàng như một phương tiện để thực hiện hành vi phạm tội.
Rút tiền của VNCB gây thiệt hại cho ngân hàng này.
Sáng nay, ông Phạm Công Danh cũng bị triệu tập, tuy nhiên ông này đã vắng mặt.
Hôm nay, Chi cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm khiến hơn 200 bệnh nhân bị ngộ độc do ăn bánh mì xảy ra vào ngày 28 tháng 11 tại tỉnh Đắk Lắk.
Kết quả xét nghiệm cho thấy mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân và mẫu thực phẩm gồm thịt lợn, giò chả, nước sốt, bơ, hành phi đều nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Đến thời điểm hiện tại, 207 bệnh nhân đã được xuất viện, còn lại 8 bệnh nhân vẫn phải điều trị tại các cơ sở y tế.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp nối chương trình, Cà Mau cần 1.100 tỷ đồng để thực hiện dự án chống sạt lở tái định cư.
Phe vé lộng hành trước trận lượt về Việt Nam Philippines.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng tác động của biến đổi khí hậu ngày càng nghiêm trọng.
Tỉnh Cà Mau đã được cấp 430 tỷ đồng để thực hiện các dự án phòng chống sạt lở, tái định cư cho người dân bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên đến nay, địa phương này vẫn cần thêm 1.100 tỷ đồng để có thể sớm hoàn thành dự án chống sạt lở bờ biển, bờ đê, tái định cư cho người dân.
Từ năm 2007 đến nay, rừng ven biển đã bị mất khoảng 8.870 ha. Riêng từ đầu năm 2018 đến nay, Cà Mau đã bị sạt lở gần 3.500 mét đất ven sông. Hiện có 20.
Vấn đề này rất cấp bách, do đó cần ưu tiên vốn kè chắn sóng, chống sạt lở.
Cà Mau rất cần có chính sách xã hội hóa, thu hút doanh nghiệp tham gia thực hiện công trình kè chắn sóng chống sạt lở.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu như hiện nay, cần có một hành động thể hiện ý chí sống chung với biến đổi khí hậu.
Xem khó khăn là thách thức để tìm ra hướng đi thuận lợi, tạo động lực phát triển.

aff cup của đội tuyển philippines ngày càng trở nên khó khăn hơn khi phải chơi trên sân mỹ đình trong trận lượt về

tôi cũng không dám chắc được điều gì sẽ xảy ra tại sân mỹ đình trước hàng nghìn khán giả việt nam sắp tới
Tôi cũng không dám chắc được điều gì sẽ xảy ra tại sân Mỹ Đình trước hàng nghìn khán giả Việt Nam sắp tới. Và tôi hy vọng tôi sẽ.
Có những màn trình diễn tốt nhất tại sân Mỹ Đình. Ngoài bất lợi về mặt điểm số khi thua trên sân nhà ở lượt đi, huấn luyện viên trưởng Eriksson còn đau đầu với bài toán lực lượng bởi ông hiện chỉ có 16 cầu thủ có thể ra sân tại trận đấu ngày mai.
Chúng tôi chuẩn bị rất kỹ cho trận đấu vào ngày thứ Năm, vì chúng tôi đã thua tại sân nhà trước Việt Nam với tỷ số 2-1.
Sắp tới là một trận đấu rất khó khăn.
Với chúng tôi và chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để có kết quả tốt nhất và thành công trong trận đấu này.
Đây cũng là lần đầu tiên kể từ khi 8 năm trước, Philippines đã có một trận đấu thành công tại Việt Nam và chúng tôi cũng hy vọng sau giải đấu này thì tình hữu nghị giữa Việt Nam và Philippines sẽ ngày càng được gắn bó.
Trong thế không còn gì để mất, Philippines chắc chắn vẫn là một đối thủ không hề dễ chơi đối với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo trong.
Trận bán kết lượt về và đây hứa hẹn cũng sẽ là một màn tranh tài kịch tính.
Trong khuôn khổ bán kết AFF Cup năm nay. Trong phần tin quốc tế, nối lại đàm phán hòa bình cho.
Yemen. Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản tiếp tục đàm phán mới về FTA. Một trận động đất cường độ 7,6 độ Richter vừa xảy ra ngoài khơi bờ biển miền đông New Caledonia.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương đã đưa ra cảnh báo sóng thần dọc bờ biển của Vanuatu.
Và New Caledonia trong phạm vi 1.000 km kể từ tâm chấn.
Tâm chấn của trận động đất ở độ sâu 10 km dưới biển và cách đảo Loyalty ngoài khơi bờ biển miền Đông.
Của New Caledonia khoảng 150 km về phía đông đông nam.
nhà chức trách đã lệnh
Nhà chức trách đã lệnh cho người dân lập tức sơ tán đến nơi an toàn.
Trong khi đó, Bộ Phòng vệ Dân sự và Tình trạng Khẩn cấp New Zealand.
Đang đánh giá khả năng xảy ra sóng thần sau động đất.
Hiện chưa có thông tin về thương vong và thiệt hại do động đất gây ra. Thưa quý vị.
Phái đoàn đại diện cho phiến quân Houthi ở Yemen đã tới Thụy Điển.
Để tham dự vòng hòa đàm với chính phủ Yemen nhằm chấm dứt cuộc xung đột đã kéo dài trong suốt gần 4 năm qua.
phái đoàn houthi gồm mười hai thành phố
Hai thành viên đã tới Thụy Điển bằng máy bay của Kuwait.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 2016, phái đoàn đàm phán của lực lượng nổi dậy Houthi.
Được tháp tùng bởi đặc phái viên Liên Hợp Quốc về hòa bình Yemen.
Trưởng phái đoàn Houthi cho biết sẽ tận dụng nỗ lực góp phần tạo nên thành công của cuộc hòa đàm.
Nguồn tin từ chính phủ Yemen cho hay các bên có thể sẽ bắt đầu đàm phán vào ngày mai, ngày 6 tháng 12.
Một loạt các diễn biến mới trên diễn ra sau khi hai bên đang nỗ lực thể hiện thiện chí hướng tới hòa bình.
Với một thỏa thuận trao đổi tù nhân giữa lực lượng Houthi và chính phủ.
Cùng với đó là việc sơ tán 50 tay súng bị thương tới Oman điều trị.
Trong 2 ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 12 tại thủ đô Bắc Kinh, các nước Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc.
Sẽ tổ chức vòng đàm phán thứ 14 về thỏa thuận thương mại tự do FTA.
Thông báo này vừa được Bộ Thương mại, Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc đưa ra.
Các quan chức thương mại cấp cao của ba nước sẽ tập trung tại Bắc Kinh.
Để thảo luận về những cách thức mở cửa thị trường dịch vụ và hàng hóa.
Đồng thời loại bỏ bớt các rào cản thương mại. Bộ Thương mại, Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc sẽ kêu gọi một FTA cởi mở hơn.
Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP, một hiệp định mà cả ba nước đều tham gia.
Với việc giảm thiểu hàng rào thuế quan trong lĩnh vực hàng hóa, dịch vụ và đầu tư.
Cuộc đàm phán diễn ra vào thời điểm Trung Quốc đang tìm cách đạt được những thỏa thuận thương mại.
Với các nước khác trước sức ép ngày càng tăng của Mỹ.
Tuy nhiên, kể từ vòng đàm phán đầu tiên hồi năm 2012, tiến trình đàm phán FTA giữa ba nước này.
Ít tiến triển.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern thông báo nước này sẽ lập quỹ đầu tư xanh trị giá.
Hàng trăm triệu đô la New Zealand nhằm thúc đẩy khu vực tư nhân tham gia chiến dịch.
Hướng tới mục tiêu đến năm 2050, loại trừ toàn bộ lượng khí thải carbon.
Bà Ardern nhấn mạnh quỹ đầu tư mới trị giá 100 triệu đô la New Zealand.
Tương đương với hơn 69 triệu đô la Mỹ, là một phần quan trọng trong kế hoạch của New Zealand.
Nhằm xây dựng nền kinh tế sạch, bền vững.
Lượng carbon thấp vừa góp phần giảm lượng khí thải, vừa làm lợi ích cho các doanh nghiệp.
Quỹ này có thể sẽ được sử dụng đầu tư vào ngành chế tạo, nông nghiệp, xe điện.
Và các tòa nhà thương mại tiết kiệm năng lượng.
New Zealand đặt mục tiêu đến năm 2050 sẽ trở thành một trong những nước tiên phong.
Giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu cùng với Na Uy và Thụy Điển.
Tuy nhiên, nước này hiện phải đối mặt với một số thách thức khi sẽ phải chuyển đổi khoảng 20.
Nguồn cung cấp điện cuối cùng được sản xuất từ nhiên liệu hóa thạch sang các nguồn năng lượng tái tạo.
Nền kinh tế New Zealand cũng phụ thuộc chủ yếu vào ngành nông nghiệp.
Lĩnh vực góp phần lượng lớn khí thải nhà kính trên toàn cầu.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.